Ngày 6 tháng 9, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện ủy Sóc Sơn cùng các sở ban ngành về việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền 8 tháng đầu năm 2016 và nhiệm vụ trọng tâm 4 tháng cuối năm.
Từ sau khi thực hiện dồn điền đổi thửa, huyện Sóc Sơn đã xây dựng được các vùng sản xuất tập trung quy mô lớn. Hiện Sóc Sơn có 5 nhãn hiệu nông sản được công nhận với giá trị kinh tế đạt cao khoảng 350 đến 400 triệu đồng trên một hecta canh tác như rau hữu cơ, chè an toàn Bắc Sơn, bưởi sạch Sóc Sơn hay gạo nếp cái hoa vàng.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành tựu đã đạt được, huyện Sóc Sơn cũng kiến nghị với thành phố Hà Nội những vấn đề chưa giải quyết dứt điểm.
Việc di dân trong vùng ảnh hưởng bãi rác Nam Sơn từ 500 đến 1.000 mét.
Xây dựng hệ thống hạ tầng kỹ thuật như kè đường nông thôn, chưa xử lý dứt điểm 57 lò gạch đang hoạt động trái phép gây ô nhiễm môi trường.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Về vấn đề môi trường thì đấy là vấn đề rất là lớn, rất là hạn chế.
Và hôm nay thì các đồng chí cũng đã đánh giá, tức là các cái nội dung là cơ bản là chúng ta cũng đã đáp ứng được theo cái lời hứa của người dân.
Bây giờ còn mấy cái nội dung lớn mà đòi hỏi nhiều tiền thì chúng ta phải quyết tâm hơn nữa để chúng ta làm.
Nhưng mà nó có một cái điều quan trọng hơn là gì?
Là thành phố sẽ phải thay đổi cái quan điểm về cái quy hoạch cái hệ thống xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Ở đây tỷ lệ các đồng chí có 90 phẩy mấy phần trăm, 90,23%.
Còn không gom hết đâu. Đấy.
Ý tức là cái quan điểm về quy hoạch và điều hành các cái bãi rác của chúng ta phải thay đổi.
Cho nên hiện nay là các cái luồng rác đi phân phân cho các cái nhà máy mới rồi là mở rộng các cái cơ sở hiện có là chúng ta tiếp tục chúng ta làm.
Để không tăng tải tiếp cái khu vực Sóc Sơn với cả Ba Vì nữa.
Trong những năm tới, để phấn đấu đạt mục tiêu kế hoạch đề ra, huyện ủy Sóc Sơn đã đề nghị thành phố đầu tư hạ tầng khung.
Để thu hút đầu tư, sớm hình thành khu đô thị vệ tinh, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các quy hoạch phân khu, nhất là phân khu 5.
Để thu hút các nhà đầu tư vào khu vực.
Hồ Đồng Quan, các cụm công nghiệp, triển khai các dự án trường đua ngựa, góp phần vào sự phát triển chung của thành phố.